Đó là một trong những lý do khiến việc xử lý gặp không ít khó khăn.
Tuy nhiên, hiện nay trong thời tiết mưa bão.
Việc các nhà bè nổi trên đã gây cản trở tàu thuyền vào neo đậu tránh bão.
Cũng như gây lộn xộn tại khu vực cảng.
Và nguy hiểm hơn, đó là nếu xảy ra những va chạm giữa các tàu thuyền.
Thì khó có thể lường trước được hậu quả.
Đáng chú ý, mặc dù các nhà bè xuất hiện nhiều năm trước.
Nhưng chính quyền xã vẫn chưa có biện pháp ngăn chặn dứt điểm.
Thậm chí sau nhiều năm, điều này càng ngày càng trở nên nhức nhối hơn. Ủy ban nhân xã sẽ làm cái báo cáo và báo cáo Ủy ban nhân huyện cũng như các ngành liên quan và xin ý kiến để đề xuất các cái biện pháp, cái hình thức xử lý. Trong đó thì sẽ tập trung.
Bên cạnh đó, theo ghi nhận thực tế, ngoài những vi phạm của nhà nổi tự phát.
Cũng có không ít trường hợp còn cố tình lấn chiếm lòng sông, xây nhà làm hồ nuôi tôm cá.
Điều này cũng đang gây ảnh hưởng không nhỏ đến an toàn giao thông đường thủy nội địa.
Bởi việc xây dựng đã ngăn dòng chảy của sông, nguy cơ tiềm ẩn tai nạn giao thông rất lớn.
Để xử lý thực trạng này, lực lượng công an đã chủ động các phương án.
Đảm bảo an toàn cho người dân.
Phòng cảnh sát giao thông cũng đã đề xuất cho giám đốc công an tỉnh Quảng Ngãi.
Tham mưu cho các cấp, các ngành chức năng có cái biện pháp xử lý.
Triệt để khu vực này nhằm đảm bảo là cái việc là đi lại của các phương tiện thủy nội địa.
Và đã để cho các dòng sông này đã thoát lũ về cái mùa mưa lũ nhằm đảm bảo các an toàn giao thông.
Quảng Ngãi đang trong mùa mưa bão, diễn biến thời tiết đang rất phức tạp.
Huyện Bình Sơn cần quan tâm chỉ đạo giải quyết dứt điểm việc doanh nghiệp cá nhân đua nhau xây nhà.
Làm bè, lấn chiếm sông, luồng lạch để tàu thuyền ra vào tránh chú bão được thuận lợi, an toàn.
Quy đề TTG phê duyệt chiến lược phát triển các ngành công nghiệp văn hóa Việt Nam đến năm 2020, tầm nhìn đến năm 2030.
Đến đại hội 13, Đảng không chỉ đặt ra nhiệm vụ xây dựng và phát triển ngành công nghiệp văn hóa mà.
Nhấn mạnh cần khẩn trương triển khai có trọng tâm trọng điểm ngành công nghiệp văn hóa.
Tuy nhiên, công nghiệp văn hóa ở nước ta hiện nay vẫn được đánh giá là chưa phát triển tương xứng với tài nguyên, tiềm năng của đất nước.
Và làm như thế nào để công nghiệp văn hóa thực sự trở thành sức mạnh mềm như yêu cầu trong báo cáo chính trị Đại hội 13 của Đảng?
Xoay quanh vấn đề này, chương trình ngày hôm nay đã mời đến trường quay Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Ngọc Trung.
Chuyên gia văn hóa để cùng bàn luận sâu hơn về vấn đề này.
Vâng, lời đầu tiên xin được cảm ơn ông đã nhận lời tham gia với chương trình.
Và thưa ông, trong những năm qua thì chúng ta đã nhắc tới ngành công nghiệp văn hóa.
Tuy nhiên đối với nhiều người thì có lẽ vẫn coi đây là một khái niệm mà chưa được định hình.
Vậy cụ thể công nghiệp văn hóa là gì? Và xin ông cho biết thêm là Đảng ta coi phát triển công nghiệp văn hóa có ý nghĩa như thế nào?
Đối với sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước ạ?
Chúng ta biết rằng là khái niệm công nghiệp văn hóa thì đã được thế giới nêu lên từ lâu rồi.
Từ năm 1944, Adorno người Đức ông đã nêu ra.
Nhưng mà nội hàm của nó thì diễn biến tùy theo từng giai đoạn lịch sử.
Đến những thập niên 70, 80 của thế kỷ trước thì như là Nhật Bản, Hàn Quốc, Trung Quốc cũng tiếp cận cái khái niệm này và họ cũng phát triển.
Thế còn ở chúng ta thì rõ ràng là khái niệm công nghiệp văn hóa cũng đã biến từ lâu.
Nhưng mà được nhấn mạnh trong thời gian gần đây, từ giai đoạn khoảng 2006 đến nay.
Và chúng ta biết rằng là cái khái niệm công nghiệp văn hóa hiện nay người ta có thể hiểu theo nhiều cách khác nhau.
Nhưng hiểu một cách ngắn gọn nhất thì công nghiệp văn hóa chính là một cái ngành mà nó dựa vào cái tài nguyên văn hóa.
Nó thông qua ý tưởng sáng tạo của con người và nó dựa trên cái nền tảng của gọi là khoa học công nghệ và cái nền tảng số.
Để nó lan truyền trong xã hội và nó phát triển trên một quy mô rộng lớn.
Nó tạo ra một cái gọi là công ăn việc làm lớn và cái hiệu quả kinh tế rất cao.
Đồng thời là nó vừa duy trì giữ gìn cái bản sắc văn hóa dân tộc, nó vừa lan tỏa và truyền bá cái văn hóa của các dân tộc.
Ra chia sẻ với các dân tộc khác trên thế giới.
Cho nên là nói đến công nghiệp văn hóa là chúng ta nói đến cái sự sáng tạo.
Nói đến cái vốn văn hóa của dân tộc và nói đến cái nền tảng, cái công nghiệp và công nghệ.
Thế còn chúng ta biết rằng là Đảng và Nhà nước ta rất quan tâm đến lĩnh vực công nghiệp văn hóa.
Từ năm 2006 trên tạp chí Cộng sản thì nhà nghiên cứu Tô Huy Dứa đã nhấn mạnh đến cái vấn đề gọi là chúng ta phải xây dựng cái nền công nghiệp văn hóa Việt Nam.
Rồi đến 2014, 2016 thì nghị quyết của Trung ương.
Khóa 11 rồi thì cái quyết định của Thủ tướng Chính phủ mùng 8 tháng 9 năm 2016 1755 cũng đã nhắc đến cái gọi là này.
Và từ đó thì cái nhận thức của chúng ta cũng có những thay đổi và cái sự đầu tư cho công nghiệp văn hóa của chúng ta cũng có những thay đổi nhất định.
Và trong thời gian 5 năm qua, chúng ta thấy rằng là cái công nghiệp văn hóa của chúng ta cũng đã phát triển được những bước tương đối là quan trọng.
Và đã đặt nền tảng cho một nền công nghiệp văn hóa trong tương lai.
Vâng, có thể thấy là sự.
Quan tâm, chú trọng và có định hướng của Đảng là một lợi thế của ngành công nghiệp văn hóa phải không ạ?
Và ngoài lợi thế này thì ngành công nghiệp văn hóa của nước ta còn có những lợi thế gì khác nữa thưa ông?
Ngoài cái sự gọi là định hướng của Đảng và sự quan tâm của chính phủ thì chúng ta thấy rằng là nước ta còn có thêm một số những lợi thế khác nữa.
Ví dụ như là cái bản sắc văn hóa của dân tộc của chúng ta rất là đa dạng và phong phú.
Và các cái văn hóa truyền thống của chúng ta với cái nền văn hóa hiện đại nó có sự kết nối thông qua những nghệ nhân.
Thông qua sự gọi là nghiên cứu sáng tạo của các nghệ sĩ, đồng thời là những cái gọi là luật pháp, cơ chế chính sách về vấn đề quản lý cũng như là tạo điều kiện cho công nghiệp văn hóa phát triển.
Thì nước ta cũng đã bắt đầu có những nền móng cho những cái gọi là hành lang pháp lý đó.
Đồng thời là cái gọi là nền tảng kỹ thuật, cơ sở hạ tầng và nền tảng khoa học công nghệ, đặc biệt là kỹ thuật số và mạng internet ở nước ta là một trong những quốc gia mà phát triển tương đối nhanh, mạnh.
Và nó chính đấy là cái nền tảng để phát triển.
Cái gọi là công nghiệp văn hóa.
Vâng thưa ông, vậy thì qua 5 năm chúng ta thực hiện cái chiến lược phát triển ngành công nghiệp văn hóa thì cho đến nay chúng ta đã đạt được những cái điểm nhấn, những thành tựu như thế nào?
Và vị thế ngành công nghiệp văn hóa của nước ta có những sự chuyển biến tích cực như thế nào trên trường quốc tế thưa ông?
Mặc dù có thể là so với tiềm năng và so với lại cái nhu cầu của chúng ta thì công nghiệp văn hóa Việt Nam cũng chưa phát triển tương xứng.
Nhưng mà nhìn nhận lại chúng ta thấy rằng chúng ta cũng đạt những thành tựu đáng tự hào.
Ví dụ như là bây giờ có rất nhiều những bộ phim này cũng đã có những cái tầm ảnh hưởng sâu rộng ở trong nước và quốc tế.
Có thể là thu nhận mang lại cái lợi nhuận cho nước ta hàng triệu đô một bộ phim.
Hay hệ thống hàng chục nghìn những cái cơ sở gọi là chiếu phim và biểu diễn hoạt động và để truyền bá những cái gọi là văn hóa của Việt Nam.
Hoặc là cái du lịch văn hóa của chúng ta phát triển rất là mạnh mẽ.
Trong những năm vừa qua thì chúng ta có thể một năm là đón, trước thời Covid chúng ta đón tới 13,5 triệu khách du lịch quốc tế.
Và có tới 80 đến 85 triệu khách nội địa.
Và những cái gọi là hệ thống di sản văn hóa này, cái hệ thống những cái gọi là đền đài lăng tẩm này.
Rồi những nơi du lịch nghỉ dưỡng này, tất cả những cái đó nó tạo ra một sức hút rất lớn và tạo ra công ăn việc làm cho hàng triệu người.
Cũng như là tạo ra một cái gọi là nguồn thu cho đất nước trị giá tương đương với khoảng 3-4% GDP của cả nước.
Thì đấy chính là những cái mà chúng ta thấy rằng là trên cả lĩnh vực du lịch văn hóa cũng như lĩnh vực gọi là biểu diễn nghệ thuật.
Và báo chí truyền thông hay là những cái gọi là xuất bản in ấn quảng cáo, chúng ta cũng đã thu được những thắng lợi.
Và nó là những cái khích lệ ban đầu và nền tảng cho sự phát triển trong tương lai.
Vâng, như ông vừa liệt kê rất là nhiều các cái thành tựu.
Nhưng ông cũng vừa có đề cập tới là cái sự phát triển của ngành công nghiệp văn hóa tại nước ta thì vẫn chưa xứng với tầm vóc và tiềm năng của đất nước.
Về quy mô vẫn còn tầm cũng như là tầm vóc vẫn còn cách biệt xa với rất nhiều nước trên thế giới.
Cũng như là các nước trong khu vực.
Vậy ông có thể nguyên nhân lý giải cái nguyên nhân là vì sao không ạ?
Chúng ta thấy rằng là bây giờ chúng ta có thể là thấy có rất nhiều nguyên nhân nhưng mà có thể tập trung mấy nguyên chính sau đây.
Thứ nhất là chúng ta thấy rằng là cái cơ chế chính sách và hành lang pháp lý của chúng ta về vấn đề bản quyền đã có.
Nhưng mà cái mà ứng dụng vào trong thực tiễn là chưa được chặt chẽ và kịp thời.
Thứ hai nữa là cái nền tảng gọi là công nghệ, khoa học công nghệ của chúng ta đã xây dựng.
Nhưng mà so với tốc độ phát triển và so với nhu cầu để mà công nghiệp văn hóa nó phát triển thì cũng tiếp tục phải nâng cao, củng cố hơn nữa.
Thứ ba nữa là những cái gọi là chính sách chế độ để mà huy động vốn này, để mà gọi là tạo ra điều kiện có những cái tài năng.
Bởi vì công nghiệp văn hóa chính là cái công nghiệp mà của thế kỷ 21 dựa trên những cái sáng tạo của cá nhân trên cơ sở là nền tảng khoa học kỹ thuật hiện đại.
Cho nên là cũng cần phải có những cơ chế chính sách để mà quản lý cái hoạt động đó như thế nào.
Cho nó đi vào.
Quỹ đạo để giữa cái quyền lợi của cá nhân những người sáng tạo với lại cái gọi là quyền lợi của nhà nước và tập thể của các doanh nghiệp nó có cái sự hài hòa.
Thứ tư nữa là chúng ta thấy rằng là cái giáo dục của chúng ta hiện nay cũng đã có rất nhiều cố gắng.
Nhưng mà cái giáo dục để tạo ra cái gọi là ý tưởng sáng tạo cho học sinh thì cái đó chúng ta phải tiếp tục gọi là nhấn mạnh hơn nữa.
Và cải cách căn bản và toàn diện như nghị quyết của Đảng đã nêu ra hơn nữa.
Để có những thế hệ học sinh, các em sau này sẽ có một cái gọi là ý tưởng sáng tạo mạnh dạn.
Và gọi là phù hợp với lại cái nhu cầu của cái thế kỷ 21 này.
Vâng, trong bối cảnh toàn cầu hóa và sự phát triển của mỗi quốc gia thì đều có cái sự tương tác ảnh hưởng đến lẫn nhau.
Trong đó thì sức mạnh của ngành công nghiệp văn hóa được coi là sức mạnh mềm của mỗi quốc gia.
Chúng ta đang phấn đấu mục tiêu là doanh thu của ngành công nghiệp văn hóa sẽ đóng góp 7% vào GDP trong năm 2020.
Và để đạt được mục tiêu này thì chúng ta cần phải có những cái giải pháp trọng tâm như thế nào thưa ông?
Tôi cho rằng là trên những nền tảng của những thắng lợi trong vòng 10 năm qua chúng ta đạt được.
Chúng ta phải tiếp tục phải củng cố và nâng cao hơn nữa.
Ví dụ như hệ thống cơ chế chính sách luật pháp chúng ta phải hoàn thiện để làm sao cho nó tạo ra một khả năng hội nhập.
Và có đủ điều kiện để chúng ta triển khai những cái gọi là sức mạnh mềm về văn hóa trong ngành công nghiệp văn hóa.
Hơn nữa là cái cơ chế để mà quản trị cái công nghiệp văn hóa này, chúng ta cũng cần phải đào tạo những cái chuyên gia.
Đào tạo những cái lớp người để mà có khả năng quản trị nó và tạo điều kiện cho nó.
Thứ ba nữa là chúng ta thấy rằng là trong cái quá trình phát triển như vậy thì những cái ngành công nghiệp văn hóa hiện nay.
Có rất nhiều, người ta có thể thống kê tới 13 lĩnh vực.
Ví dụ như là quảng cáo, ví dụ như là nghệ thuật biểu diễn, rồi ví dụ như là những cái viết phần mềm và trò chơi game, vân.
Đúng không ạ?
Thế nhưng mà hay là ví dụ điện ảnh nữa rồi âm nhạc nữa thì nằm trong nghệ thuật biểu diễn có âm nhạc.
Thì người ta phải lựa chọn một cái những cái gì như nghị quyết Trung ương đã nói đấy.
Phải lựa chọn những cái gì là trọng điểm, trọng tâm để chúng ta phát triển.
Còn nếu chúng ta phát triển mà không có trọng điểm trọng tâm thì nó sẽ phân tán cái gọi là nguồn lực về trí tuệ.
Nguồn lực về vật chất thì nó sẽ không đạt được thành công.
Những bài học như Hàn Quốc chẳng hạn, người ta chọn điện ảnh là cái đầu tiên.
Rồi thông qua cái điện ảnh của họ lan tỏa ra toàn cầu thì họ sẽ phát triển thêm những cái công nghiệp khác nữa.
Ví dụ công nghiệp về thời trang, công nghiệp về ô tô, công nghiệp về mỹ phẩm, công nghiệp về ẩm thực, vân vân.
Thì đấy chính là những bài học mà Nhật Bản người ta làm tương đối thành công trong vòng 30 năm qua.
Và chúng ta cũng nên chọn những cái gì trọng tâm trọng điểm như Trung ương đã nhấn mạnh để mà thực hiện thì mới đạt được mục đích.
Còn nếu mà chúng ta cùng một lúc triển khai nhiều nội dung thì cái đỉnh cao của nó khó đạt được và cái chất lượng của nó cũng khó mà ổn định.
Xin được cảm ơn những phân tích hết sức cụ thể và xác đáng của ông.
Một lần nữa xin được cảm ơn ông đã nhận lời dành cho chương trình.
Thưa quý vị, qua những phân tích vừa rồi có thể thấy dù là ngành kinh tế mới mẻ đi sau nhiều nước trên thế giới.
Nhưng Việt Nam vẫn còn rất nhiều tiềm năng và cơ hội phát triển để trở thành một trung tâm công nghiệp văn hóa sáng tạo tầm cỡ trong khu vực và vươn tầm quốc tế.